Ngày 15 tháng 11 tại Nhà hát Quân đội Hà Nội, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam đã tổ chức khai mạc.
Liên hoan nghệ thuật quần chúng, lực lượng vũ trang và thanh niên sinh viên lần thứ 9 năm 2019, khu vực 3, thành phố Hà Nội.
Đây là hoạt động hướng tới kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân, 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tiếp tục thành công của Liên hoan khu vực 1 và khu vực 2 với chủ đề Bài ca nâng bước quân hành.
Liên hoan nghệ thuật quần chúng lực lượng vũ trang và thanh niên sinh viên lần thứ 9, khu vực 3 thành phố Hà Nội.
Tụ gần 1.200 diễn viên đến từ 33 đoàn nghệ thuật quần chúng, mang đến những tiết mục ca mối nhạc, trích đoạn sân khấu ngắn.
Với mong muốn phác họa nên bức tranh sinh động về đề tài lực lượng vũ trang và chiến tranh cách mạng.
Về nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, tình yêu quê hương đất nước, tôn vinh nét đẹp, giá trị văn hóa dân gian dân tộc.
Đây cũng là dịp giao lưu giữa bộ đội, công an, thanh niên sinh viên nhằm đưa văn hóa thấm sâu vào đời sống xã hội.
Góp phần đẩy mạnh xây dựng môi trường văn hóa trong các đơn vị quân đội, gắn với phong trào toàn dân đoàn kết, xây dựng đời sống văn hóa.
Liên hoan diễn ra đến hết ngày 20 tháng 11 với các phần thi diễn buổi sáng và buổi tối.
Lễ bế mạc và trao giải diễn ra vào tối ngày 22 tháng 11.
Ngoài thi diễn, các đoàn nghệ thuật quần chúng sẽ biểu diễn phục vụ bộ đội và nhân dân trên địa bàn Hà Nội.